Tại Thái Nguyên vào sáng nay, tại xã Quyết Thắng, thành phố Thái Nguyên.
Ủy ban Nhân dân tỉnh đã tổ chức lễ khởi công đường Bắc Sơn kéo dài.
Hay còn gọi là đường núi Cốc.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đồng chí Phùng Quốc Hiển, Phó Chủ tịch Quốc hội và lãnh đạo một số bộ ngành trung ương đã dự lễ khởi công.
Dự án đường Bắc Sơn kéo dài được chia làm hai hợp phần.
Tổng chiều dài toàn tuyến là 9,5 km với tổng mức đầu tư trên 2 tỷ đồng.
Thời gian hoàn thành đưa vào sử dụng đầu năm 2020.
Dự án đường Bắc Sơn kéo dài là dự án quan trọng kết nối giao thông giữa thành phố Thái Nguyên.
Với dự án khu du lịch tâm linh Hồ Núi Cốc.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển cho rằng.
Dự án đường Bắc Sơn kéo dài là tuyến giao thông quan trọng đối với sự phát triển của tỉnh Thái Nguyên nói chung.
Và khu du lịch Hồ Núi Cốc nói riêng.
Tuyến đường sau khi hoàn thành sẽ là tuyến đường huyết mạch kết nối trục đông tây của thành phố.
Đồng thời tạo động lực cho sự phát triển của khu du lịch Hồ Núi Cốc.
Phó Chủ tịch Quốc hội đề nghị đơn vị thi công nghiêm túc thực hiện đúng các hạng mục dự án đã ký kết trong hợp đồng.
Bảo đảm tiến độ và chất lượng của dự án.